Thưa quý vị, đã có nhiều trường hợp tái nhiễm được ghi nhận, có những người nhận kết quả dương tính chỉ vài ngày hoặc vài tuần sau khi khỏi bệnh.
Giải thích hiện tượng trên, bác sĩ Phúc cho biết, sau khi khỏi COVID-19, cơ thể sản sinh kháng thể để chống lại sự xâm nhập nCoV.
Mặc dù vậy, nếu kháng thể không đủ mạnh, người khỏi bệnh chủ quan không tuân thủ 5K, khi tiếp xúc F0 mang biến chủng mới có nguy cơ tái nhiễm.
Một giả thiết được bác sĩ Hoàng đưa ra là có thể lần xét nghiệm âm tính đầu tiên, bệnh nhân lấy mẫu không chuẩn.
Hoặc có thể lúc này nCoV không còn trong dịch tị hầu nữa, nhưng ở sâu trong phổi vẫn còn.
Sau khi biết âm tính, bệnh nhân không chú trọng bảo vệ sức khỏe, cơ thể yếu đi, khiến nCoV vẫn còn trong phổi hoạt động trở lại.
làm xuất hiện các triệu chứng và xét nghiệm cho thấy.
Dương tính. Điều này khiến bệnh nhân nhầm tưởng họ tái nhiễm.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh phức tạp cùng tỷ lệ lây nhiễm cao như hiện nay.
Các bác sĩ cho rằng khả năng rất cao hiện tượng tái nhiễm xảy ra khi triệu chứng xuất hiện lại.
Và họ thuộc nhóm nguy cơ khi xung quanh có nhiều người thân hoặc đồng nghiệp mắc COVID-19.
Trên thế giới, kể từ năm đầu tiên COVID-19 bùng phát, ca tái nhiễm đầu tiên được ghi nhận là người đàn ông Hồng Kông 33 tuổi.
Anh lần đầu mắc COVID-19 vào ngày 26 tháng 3 năm 2020.
Hai ngày sau, anh tái nhiễm biến chủng nCoV khác.
Các nghiên cứu đến nay chỉ ra những đợt tái nhiễm sẽ nhẹ hơn so với lần mắc bệnh đầu tiên.
Dù F gặp bất cứ biến chủng nào.
Ngay cả khi kháng thể không đủ mạnh để bảo vệ một người khỏi lần lây nhiễm thứ hai.
Các tế bào T, tế bào miễn dịch sát thủ cũng ngăn ngừa chuyển nặng và tử vong.
F hiếm khi gặp triệu chứng nghiêm trọng.
Tuy nhiên, vẫn có tỷ lệ nhỏ bệnh nhân gặp biến chứng nghiêm trọng sau tái nhiễm nCoV.
Điều này phụ thuộc vào thời điểm mắc bệnh.
Tái nhiễm sẽ giúp tăng cường miễn dịch ở người bệnh.
Nó có vai trò như liều vaccine tăng cường, song bệnh nhân vẫn không được bảo vệ 100%.
Nhiều dữ liệu cho thấy một số người tái nhiễm trên hai lần.
Theo ONS, tỷ lệ tái nhiễm tăng gấp 15 lần kể từ khi Omicron xuất hiện.
Đến nay, số ca tái nhiễm chiếm khoảng 10% tổng F ở Anh.
Cao hơn nhiều so với 1% hồi tháng 11 năm 2021.
Theo các nhà khoa học, hiện tượng tái nhiễm ngày càng nhiều.
Là do khả năng miễn dịch của cộng đồng suy yếu, không còn đủ để ngăn ngừa virus.
Sự xuất hiện của biến chủng mới như Delta, Omicron.
Khiến hệ miễn dịch khó nhận biết, virus có thể lẩn tránh.
Bên cạnh đó, nCoV hầu như xâm nhập cơ thể người thông qua mũi và họng.
Kháng thể trong lớp niêm mạc này có xu hướng tồn tại tương đối ngắn so với miễn dịch toàn cơ thể.
Vậy biểu hiện của người nhiễm Omicron là gì?
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cho rằng.
Các biểu hiện của biến chủng Omicron giống như cảm lạnh thông thường.
Đau bụng, tiêu chảy và thêm đặc trưng của nhiễm COVID-19 là mất mùi, mất vị.
Từ 1 đến 3 ngày đầu nhiễm bệnh, 70% F sẽ sốt cao và giảm dần qua các ngày.
Có 20 đến 30% là sốt vừa và nhẹ.
Đối với trẻ em khi nhiễm Omicron cũng có những biểu hiện giống người lớn.
Sốt cao như sốt xuất huyết.
Bác sĩ Tiến khuyến cáo trong 3 ngày đầu nếu thấy trẻ sốt liên tục.
Người nhà ngoài nghi ngờ trẻ bị sốt xuất huyết.
Tay chân miệng cần chú ý thêm, có thể trẻ bị sốt do nhiễm COVID-19.
Phụ huynh cần ra soát lại quá trình di chuyển của con.
Thành viên trong gia đình để xem thử có thể bị lây nhiễm COVID-19 ở đâu không.
Sau đó tiến hành test covid mười chín cho trẻ.
Nếu trẻ không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ thì có thể điều trị triệu chứng tại nhà.
Trẻ em khi mắc COVID-19 từ 3 đến 5 ngày là khỏi bệnh rất nhanh.
Trong 23 trường hợp dương tính, chỉ có 2 trường hợp nhập viện.
Trong đó, một trường hợp phải thở oxy.
Nhưng một ngày là ổn định và thở bình thường, bác sĩ Tiên nói. Thưa quý vị, như chúng tôi đã
Tin thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện tỷ lệ nhiễm biến chủng Omicron thông qua tầm soát ngẫu nhiên 90 mẫu bệnh là 76%. Song theo dự đoán của chuyên gia, trong thời gian tới tỷ lệ phát hiện Omicron có thể tăng lên đến hơn 90%, trở thành biến chủng ưu thế tại thành phố Hồ Chí Minh. Vậy thành phố Hồ Chí Minh cần làm gì để chuẩn bị đối phó với tình huống này? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ông không bất ngờ khi nhận được kết quả tầm soát biến chủng Omicron trên địa bàn.
Ông lý giải Omicron đang dần lan rộng và chiếm đa số trên phạm vi toàn cầu.
Trong hơn một tháng qua, lấn át toàn bộ chủng khác bao gồm Delta.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng không nằm ngoài xu thế này.
Tiến sĩ bác sĩ Vĩnh Châu nói.
Dự đoán của chúng tôi trong khoảng một tháng tới, tỷ lệ phát hiện Omicron qua tầm soát có thể tăng lên hơn 90.
Ngành y tế đã lường trước kịch bản số ca biến chủng Omicron sẽ tăng lên.
Chiếm ưu thế và đã có đủ phương án ứng phó.
Chuyên gia dự đoán khi Omicron bắt đầu chiếm ưu thế ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với đặc thù kinh tế xã hội ở tp hcm, khoảng 1 đến 2 tuần sau.
Biến chủng này sẽ lây lan rất nhanh và có mặt ở hầu hết các tỉnh, thành phố khác.
Trả lời về những thay đổi trong giải pháp chống dịch của ngành y tế khi Omicron chiếm ưu thế.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thành phố tiếp tục triển khai các giải pháp hiện nay.
Trong khi đó, Sở Y tế đặc biệt khuyến cáo các địa phương và người dân.
Tiếp tục bảo vệ người có nguy cơ, trong đó có trẻ em béo phì, mắc bệnh bẩm sinh.
Các địa phương tiếp tục bao phủ vaccine phòng covid mười chín cho người chưa đủ liều cơ bản nếu có.
Và tiêm mũi ba cho người đủ điều kiện.
Bên cạnh đó, ngành y tế thành phố cũng thường xuyên theo dõi sát số ca cần nhập viện.
Hỗ trợ hô hấp và tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Cũng lưu ý, với biến chủng Omicron, chúng ta không nên áp dụng các biện pháp cách ly.
Phong tỏa cực đoan không cần thiết.
Tuy nhiên, thạc sĩ, bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Thành phố Hồ Chí Minh lại lo ngại khả năng xuất hiện trường hợp nhiễm biến chủng phụ của Omicron BA.2.
Hay còn gọi là biến chủng tàng hình.
Biến chủng mới này được cho là có khả năng lây lan nhanh và khó phát hiện qua xét nghiệm.
Trong mô hình dự báo tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 2 đến nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng khuyến cáo khi biến chủng Omicron chiếm ưu thế.
Có thể tạo nên làn sóng dịch mới. Số ca nhiễm gia tăng đột biến hay không?
Phụ thuộc rất lớn vào sự tự giác của người dân.
Nếu thực hiện nghiêm túc 5K, bảo vệ người nguy cơ, số ca nhiễm sẽ tăng.
Nhưng số tử vong không tăng quá nhiều.
Bên cạnh mức độ lây lan vượt trội so với các biến thể COVID-19 trước đó.
Các triệu chứng của Omicron không giống những biểu hiện quen thuộc của COVID-19 trước đây.
Đó là ho, sốt, mất khứu giác, vị giác.
Hầu hết các ca bệnh có biểu hiện nhẹ và giống cảm lạnh, phần lớn do tác động của vaccine.
Đau lưng, biểu hiện này đã được coi là một dấu hiệu cảnh báo sớm của biến thể Omicron.
Vào tháng 12 năm 2021.
Khoảng 20% bệnh nhân COVID-19 ở Anh vào tuần trước có hiện tượng này.
Giáo sư Tim Spector, người đứng sau ứng dụng nghiên cứu triệu chứng COVID-19 cho biết.
Chứng đau thắt lưng xuất hiện khá thường xuyên.
Triệu chứng trên được ghi nhận là sự khác biệt giữa biến thể Delta và Omicron.
Các chuyên gia cho biết, chia sẻ của người bệnh cho thấy chán ăn và sương mù não.
Hay quên mất tập trung là những triệu chứng phổ biến.
Trước đó, mất vị giác và khứu giác là dấu hiệu quen thuộc của virus SARS-CoV-2.
Tình trạng có thể kéo dài nhiều tuần hoặc nhiều tháng.
Ngay cả khi có kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Tuy nhiên hiện tại, khi Omicron lan tràn, khả năng mất vị giác khứu giác ít xảy ra hơn nhiều.
So với giai đoạn đầu của đại dịch.
Đổ mồ hôi đêm.
Các bác sĩ cho biết nhiều bệnh nhân đã bị đổ mồ hôi trộm vào ban đêm.
Ga gối quần áo của người bệnh ướt đẫm, mặc dù phòng ngủ thoáng mát.
Do đó nhiều người buộc phải đứng dậy đi thay đồ.
Tiến sĩ Amir Khan khuyên rằng người có triệu chứng như vậy nên làm xét nghiệm.
Nôn mửa và tiêu chảy.
Giáo sư Tim Spector thông tin, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cả ruột.
Điều này đồng nghĩa một số người nhiễm COVID-19 và gặp các triệu chứng đường ruột như đau bụng.
Nhưng họ lại có kết quả xét nghiệm âm tính vì không có dấu vết của Omicron trong mũi hoặc miệng.
Chuyên gia giải thích, chúng tôi biết rằng virus cố gắng xâm nhập vào miệng hoặc mũi, xuất hiện trong hệ hô hấp phổi.
Nhưng đôi khi virus đi vào ruột, đặc biệt là những người bị COVID-19 kéo dài.
Lú lẫn, đây là triệu chứng bất thường hơn một chút của biến thể Omicron.
Các bác sĩ cảnh báo nếu một người bị bệnh lú lẫn, họ cần được đưa vào viện chữa trị.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đánh giá đây là một dấu hiệu cảnh báo khẩn cấp.
CDC cũng khuyến cáo bệnh nhân cần được trợ giúp ngay nếu khó thở, đau dai dẳng, tức ngực, không tỉnh táo, da môi, móng tay nhợt nhạt, xanh tái.
Vấn đề về mắt. Tổ chức Y tế Thế giới liệt kê các kích ứng ở mắt là triệu chứng ít phổ biến hơn của virus SARS-CoV-2.
Các biểu hiện này có thể riêng lẻ hoặc kết hợp của viêm kết mạc, đỏ mắt, ngứa mắt, đau mắt, nhìn mờ, nhạy cảm với ánh sáng.